Kính chào quý vị đang đến với chương trình Nhịp sống miền Đông của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Nghị quyết 31 của Bộ Chính trị về chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
An ninh quốc phòng Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045 đã đặt ra một nội dung rất quan trọng.
Đó là tăng cường xây dựng, chỉnh đốn đảng, củng cố đổi mới công tác dân vận từ thực tiễn cơ sở.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, thời gian qua, cấp ủy, chính quyền cơ sở đã có nhiều cách làm hay.
Thể hiện sinh động, sáng tạo nội dung này theo tinh thần của nghị quyết đề ra.
Từ đó góp phần củng cố vững chắc hệ thống chính trị ở cơ sở.
Xây dựng hệ thống chính trị ở cơ sở vững mạnh, giữ vai trò then chốt trong công tác dân vận.
Đây là cầu nối quan trọng để gắn kết người dân với cấp ủy, chính quyền cơ sở.
Chính sự đồng thuận trong triển khai từng chủ trương, chính sách đến thực tiễn.
Tạo nên sức mạnh vững chắc cho địa phương ổn định, phát triển kinh tế xã hội.
Vì thế, đổi mới phương thức triển khai.
Dân vận để không nhàm chán, đơn điệu hay khô khan là đòi hỏi.
Mà nhiều địa phương tại thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai khá hiệu quả.
Theo tinh thần nghị quyết 31 của Bộ Chính trị.
Vào những ngày cuối tuần, người dân ở quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đã quen với hình ảnh lãnh đạo quận ủy.
Đến gặp gỡ, trò chuyện tại từng khu phố.
Từ những buổi gặp này đã kịp thời nắm bắt.

Nhiều vấn đề bức bách tại cơ sở, được người dân rất đồng tình ủng hộ.
Những chuyến đi về khu phố thường được Ban Thường vụ Quận ủy quận 3 triển khai vào dịp cuối tuần.
Theo sự phân công của tổ chức, hôm nay đồng chí Võ Văn Đức, Phó Bí thư Quận ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 3 đi thực tế tại địa bàn khu phố 1, phường 14.
Qua trò chuyện, trao đổi, lắng nghe ý kiến trực tiếp từ người dân ở cơ sở.
Về các vấn đề dân sinh sát sườn như trật tự an toàn giao thông, mỹ quan đô thị.
Hay công tác chăm lo, bảo đảm an sinh xã hội.
Từ đó, người có trách nhiệm của quận ghi nhận, chia sẻ và chỉ đạo các ban ngành, chức năng.
Phối hợp với từng phường giải quyết kịp thời những tồn tại, hạn chế mà người dân phản ánh.

Những chuyến đi về cơ sở khu phố được quận ủy quận 3 triển khai từ nhiều tháng qua.
Hướng đến mục tiêu cốt lõi là đổi mới phương thức lãnh đạo, hướng về cơ sở, nâng cao năng lực lãnh đạo của Ban Thường vụ Quận ủy.
Theo hướng trực tiếp, sâu sát, từ đó chỉ đạo giải quyết kịp thời những vấn đề phát sinh tại cơ sở, nâng cao tinh thần trách nhiệm của đội ngũ cán bộ 63 khu phố trên địa bàn.
Đặc biệt những ý kiến đóng góp, hiến kế của người dân được người có trách nhiệm của quận ghi nhận.
Đã góp phần củng cố, tăng cường niềm tin, sự gắn bó của nhân dân đối với tổ chức cơ sở đảng ở mỗi địa bàn.
Một kết quả nổi bật về công tác an sinh xã hội tại phường 14 đó là trên địa bàn đã không còn hộ nghèo.
Hiện địa phương đang nỗ lực chăm lo cho 3 hộ cận nghèo và 30 hộ có hoàn cảnh khó khăn còn lại.

Đảng viên trong chi bộ để hỗ trợ hàng tháng.

Có nghĩa là mình sẽ tận dụng tất cả các nguồn lực xã hội hóa để giúp cho dân mình.
Nhưng không có nghĩa rằng là mình bị phụ thuộc bởi.
Toàn vào vai trò Đảng của mình ở đây.

Trách nhiệm là của tổ chức đảng, của đảng viên mình phải lo cho dân.
Đó là nguyên tắc.
Tại phường 10 quận 3, địa bàn tiếp giáp với quận 10.
Những hình ảnh xe ô tô, xe máy dừng đổ lộn xộn, bát nháo.
Hay cảnh lấn chiếm vỉa hè, lòng đường thường thấy, thì nay đã không còn.
Thay vào đó, hè phố thông thoáng, trật tự giao thông được lập lại.
Góp phần chính trong sự chuyển biến tích cực này.
Đó là từ khi cấp ủy đảng, chính quyền phường 10.
Khẩn trương thực hiện chấn chỉnh công tác trật tự đô thị.
Theo chỉ đạo trực tiếp trong chuyến đi thực địa mới đây.
Của lãnh đạo Ban Thường vụ Quận ủy quận 3.
Bên cạnh đó là địa bàn thuộc khu vực trung tâm.
Người dân, chi bộ khu phố bày tỏ quyết tâm cao.
Việc thực hiện nghiêm túc những quy định an toàn phòng chống cháy nổ.
Trong đó, mô hình tổ liên gia phòng cháy chữa cháy của khu phố 4.
Đã trở thành hình mẫu về công tác xã hội hóa.
Để nhân rộng ra nhiều địa phương khác.
Cái mô hình này là nó liên kết được.
Với nhau các nhà để khi có một cái chuyện gì xảy ra.
Thứ nhất về phòng cháy chữa cháy hoặc kể cả như là có trộm cướp.
Nó cũng có thể thông báo cho nhau để biết được.
Mình thấy cái mô hình này rất là đáng nhân rộng.
Để phòng ngừa cái về cháy nổ thì thứ nhất thì cũng được Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường.
Cũng hướng dẫn rồi tuyên truyền các hộ gia đình trên địa bàn của phường.
Thì gia đình tôi cũng về.
Cũng quán triệt trong gia đình là mọi thành viên là đều có trách nhiệm.
các gia đình tôi cũng về cũng hướng dẫn các hộ gia đình trên địa bàn của phường

Tất cả các thiết bị khi dọn dẹp xong là tối cửa hàng thường là dọn gọn, lối đi là thông thoáng.
Chính quyền cũng như là bên phía đảng ủy cũng đã vận động người dân.
Nêu lên những cái mà có lợi thì người dân đồng thuận và cùng làm.
Thì cái ngày ra mắt như vậy thì cũng mời tất cả các khu phố bạn tới tham dự.
Thì nhìn chung thì khu phố bạn cũng thấy rằng là.
Thỏa đáng, do đó là sẽ làm cho từng khu phố của mình.
Sự đồng lòng thống nhất cùng thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Từ cấp ủy chi bộ đến từng hộ dân.
Kết quả nhiều năm liền, khu phố 4 là địa bàn giữ vững an toàn phòng cháy chữa cháy.
Có thể thấy qua những chuyến đi về cơ sở.
Đã thể hiện sự sâu sát của Ban Thường vụ Quận ủy.
Góp phần động viên, khích lệ cán bộ, đảng viên và nhân dân địa phương.
Trong thực hiện các chủ trương của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước.
Tích cực tham gia các cuộc vận động.
Phong trào thi đua yêu nước.
Qua đó phát huy hiệu quả vai trò của nhân dân.
Trong xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền trong sạch, vững mạnh.
Qua những cái buổi như vậy.
Thì lãnh đạo có cái chỉ đạo nó sâu sát hơn.
Nó cụ thể hơn.
Anh em của các phòng ban chuyên môn.
Cũng như là cán bộ công chức tại địa phương.
Thì người ta sẽ có cái.
Có cái việc mà chăm chút hơn trong cái công việc.
Cái công tác của mình.
Cái nhiệm vụ mà mình được giao.
Là có cái đeo bám để có ra cái kết quả.
Để sau này dùng một lần, hai lần.
Thì có thể là thường trực quận ủy ta sẽ quay trở lại khu phố đó.
Thì ít nhiều thì những cái nội dung đó nó cũng đã được quan tâm giải quyết kịp thời.
Thì nó là một phần để mà góp.
Để mà công tác dân vận tuyên truyền của mình.
Nó càng ngày càng thiết thực.
Nói đi đôi với làm.
Chứ không có phải là mình cứ.
Ý kiến của cơ sở mà mình chưa giải quyết kịp thời.
Đâm ra công tác tuyên truyền nó vận động.
Nó sẽ ảnh hưởng về sau.
Mô hình mỗi tuần một khu phố ở quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Bước đầu đã mang lại hiệu quả.
Người dân chia sẻ rất chân tình.
Đóng góp, kiến nghị những vấn đề gần gũi.
Sát với tình hình thực tế của địa phương, đơn vị.
Mô hình này được thực hiện cũng phù hợp với quy định của Đảng hiện nay.
Đó là mọi vấn đề đều lấy người dân làm trung tâm.
Chính từ những chuyến đi như thế này.
Đã củng cố, đổi mới công tác dân vận từ thực tiễn.
Giúp tổ chức cơ sở đảng ở địa bàn tháo gỡ được những nút thắt hay điểm nghẽn.
Tự củng cố, hoàn thiện hơn vai trò, trách nhiệm.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ công tác được giao.